Từ đầu năm đến nay, do nhu cầu sử dụng điện gia tăng nên sản lượng điện năng cung cấp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đạt gần 13.500 triệu kWh, tăng 8,99% so với cùng kỳ.
Đặc biệt, chỉ trong tháng 6, chỉ số sản xuất và phân phối điện tăng trưởng cao nhất với mức 8,7.
Theo Sở Công Thương thành phố, sản lượng điện thương phẩm hiện ước đạt 12.900 triệu kW.
Tăng 9,35% so cùng kỳ.
Giá điện tăng đột ngột dẫn đến chi phí sản xuất tại các tổ chức hiệp hội trên địa bàn.
Như Hội Lương thực Thực phẩm, Hội Cao su nhựa, Hội Cơ khí điện, Hiệp hội Dệt may da giày đều tăng.
Cụ thể, việc tăng giá điện làm giảm bình quân 5 đến 10% lợi nhuận.
Nhất là tại những doanh nghiệp ngành cơ khí, nhựa, chế biến lương thực thực phẩm.
Nhiều doanh nghiệp phải lên kế hoạch đổi mới dây chuyền công nghệ sản xuất tiết kiệm điện.
Để giảm chi phí sản xuất.
Bên cạnh đó, đầu tư các nguồn năng lượng tái tạo như năng lượng mặt trời trên mái nhà.
Cũng là giải pháp chủ động nhằm hạn chế tác động của việc tăng giá điện, ổn định sản xuất.